Dự kiến là ngày 10 tháng 10 tới đây thì thành phố Hà Nội sẽ thông xe tuyến vành đai 3 dưới thấp đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long.
Trong khi đó, đoạn tuyến vành đai 3 trên cao cũng đã hoàn thiện được một nửa khối lượng.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Ban Quản lý dự án đẩy nhanh tiến độ dự án xây dựng cầu cạn đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long.
Thuộc đường vành đai 3, thành phố Hà Nội với 4 làn xe, tốc độ thiết kế là 100 km một giờ.
Sau khi hoàn thành thì đoạn đường này sẽ giúp giải quyết tình trạng ùn tắc trên tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Các nút giao Hoàng Quốc Việt, Cổ Nhuế, Nguyễn Hoàng Tôn.